Cơ sở hạ tầng giao thông đường bộ đang ngày càng phát triển, dần đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Song vẫn còn những tồn tại bất cập khiến cho hoạt động giao thông bị ảnh hưởng.
Trong đó đến từ việc bố trí, lắp đặt hệ thống biển báo vừa gây hiểu lầm cho người tham gia giao thông.
Vừa gây khó khăn cho lực lượng chức năng khi phân luồng, điều tiết giao thông và xử phạt.
Đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội, biển báo cấm đỗ xe được cắm dày đặc.
Song có một đoạn đường ở phố Dịch Vọng Hậu đến ngõ 84 Trần Thái Tông.
Lại được Sở Giao thông Vận tải cấp phép cho khai thác điểm đỗ xe.
Mặc dù Việt Nam Thịnh Vượng VPBank đã thuê chỗ đỗ xe để khách hàng đến giao dịch.
Song nhiều người khi nhìn thấy biển báo thì không dám đỗ.
Khiến hàng ngày bảo vệ của ngân hàng phải nhắc nhở chỉ dẫn chỗ đỗ xe cho khách hàng.
Theo quy chuẩn 41 năm 2019 có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2020.
Thứ tự ưu tiên của hiệu lệnh giao thông được ưu tiên là người, đèn, biển vạch song với một nút giao.
Mà biển báo và vạch kẻ đường không đồng bộ đã gây khó khăn cho người điều khiển phương tiện.
Như nút giao Hồ Tùng Mậu Trần Vĩ.
Vạch kẻ đường cho phép rẽ trái tại vị trí gần biển cấm rẽ trái thì được phá sơn.
Song vạch sơn chỉ dẫn từ xa vẫn tồn tại.
Khiến nhiều phương tiện không để ý theo thói quen mà rẽ trái vào đường.
Lê Đức Thọ, trong khi biển báo thì khuất tầm nhìn bởi vị trí đặt cũng như bị các phương tiện khổ lớn che khuất.
Lắc cái biển báo cấm rẽ trái, đồng thời phải bóc cái vạch sơn rẽ trái ở trên mặt đường đi.
Nếu không thì nó sẽ mâu thuẫn giữa các cái hệ thống báo hiệu của chúng ta đối với người dân.
Khiến cho người dân rất khó phán đoán tình huống.
Trách nhiệm của đơn vị quản lý nhà nước là phải thực hiện thật đồng bộ giữa biển báo giao thông.
Vạch sơn mặt đường và đèn tín hiệu.
Biển báo giao thông đóng vai trò quan trọng, giúp lập lại trật tự an toàn giao thông.
Song với một số đang tồn tại bất cập, nếu không được dỡ bỏ sẽ vô tình khiến giao thông trở nên hỗn loạn.
Những bất cập này cần phải được khắc phục ngay mới mong giao thông thực sự thuận lợi, thông suốt và an toàn.